Thưa quý vị, hôm nay ngày 13 tháng 7, phiên tòa xét xử vụ án chuyến bay giải cứu.
Tiếp tục diễn ra với phần xét hỏi các bị cáo.
Trong phần trả lời, nhiều bị cáo đã bày tỏ sự ăn năn hối hận.
Và mong được hội đồng xét xử xem xét cho bị cáo được giảm nhẹ hình phạt.
Trong phiên tòa sơ thẩm xét xử vụ chuyến bay giải cứu vào sáng ngày hôm nay.
Trong khi Nguyễn Anh Tuấn, cựu phó giám đốc công an tp Hà Nội thừa nhận.
Đã môi giới hối lộ 2,65 triệu đô la Mỹ để giúp em gái không bị khởi tố.
Thì bị cáo Hoàng Văn Hưng, cựu trưởng phòng 5 Cơ quan An ninh Điều tra Bộ Công an.
Lại phủ nhận việc này.
Bị cáo Nguyễn Thị Hương Lan, cựu Cục trưởng Cục lãnh sự thừa nhận.
Từ tháng 5 năm 2020 đến tháng 1 năm 2022, 8 cá nhân là đại diện các doanh nghiệp.
Đã đặt vấn đề nhờ và được bị cáo Hương Lan đồng ý tạo điều kiện giúp đỡ.
Trong việc cấp phép chuyến bay nhanh chóng.
Trong quá trình giải quyết cấp phép các chuyến bay, Nguyễn Thị Hương Lan.
Đã nhiều lần nhận tiền của đại diện các doanh nghiệp.
Cựu Cục trưởng Cục lãnh sự Nguyễn Thị Hương Lan thừa nhận sai phạm.
Và bày tỏ sự ăn năn khi việc nhận tiền này là nguyên nhân để các doanh nghiệp.
Lợi dụng tăng giá chuyến bay gây thiệt hại cho công dân.
Làm mất uy tín của nhà nước.
Bị cáo Hương Lan gửi lời xin lỗi tới Đảng, Nhà nước, cơ quan và công dân.
Vì những sai phạm của bị cáo.
Liên quan tới những sai phạm tại Trung tâm đăng kiểm xe cơ giới Lâm Đồng.
Phòng Cảnh sát Kinh tế Công an tỉnh Lâm Đồng đã khởi tố và bắt tạm giam.
Phó giám đốc.
Nhân viên công ty trách nhiệm hiệu hạn Lửa Hồng có trụ sở chính.
Tại số 29/4 đường 3 tháng 4, phường 3, thành phố Đà Lạt, tỉnh Lâm Đồng.
Để điều tra về hành vi đưa hối lộ.
Theo đó, từ năm 2015, công ty trách nhiệm hiệu hạn Lửa Hồng bổ sung thêm.
Ngành nghề kinh doanh dịch vụ thiết kế thi công cải tạo xe cơ giới.
Với hình thức chọn gói.
Khi khách hàng có nhu cầu, Nguyễn Hồng Đức, phó giám đốc.
Kiêm tổ trưởng tổ thiết kế thi công xe và Nguyễn Anh Dũng.
Nhân viên công ty trách nhiệm hiệu hạn Lửa Hồng nhận mỗi xe.
Từ 2 triệu đến 4 triệu 500 ngàn đồng để làm hồ sơ cải tạo.
Cấp giấy chứng nhận chất lượng an toàn kỹ thuật.
Để việc làm thủ tục được nhanh chóng thuận lợi, các đối tượng đã sử dụng.
Một phần tiền thu được từ chủ phương tiện để chi bồi dưỡng cho các đăng kiểm viên.
Thực hiện việc nghiệm thu.
Bước đầu cơ quan điều tra xác định Nguyễn Anh Dũng và Nguyễn Hồng Đức.
Đã đưa hối lộ cho các đăng kiểm viên với số tiền gần 30 triệu đồng.
Liên quan đến vụ án này, trước đó vào ngày 5 tháng 4 năm 2023.
Công an tỉnh Lâm Đồng đã khởi tố bị can và bắt tạm giam 5 cán bộ.
Thuộc trung tâm đăng kiểm xe cơ giới Lâm Đồng và một thanh tra.
Sở Giao thông Vận tải Lâm Đồng để điều tra.
Tòa án nhân dân tỉnh Kiên Giang vừa mở phiên xét xử vụ án hình sự.
Đối với hai bị cáo là Lê Văn Tuấn chú tỉnh Bến Tre và Vũ Đức Hoàng.
Trú tại tp hcm về tội tàng trữ trái phép vũ khí quân dụng.
Theo cáo trạng vào đêm ngày 28 tháng 11 năm 2022.
Hoàng rủ Tuấn đi từ thành phố Hồ Chí Minh đến tỉnh Kiên Giang để đòi nợ thuê cho một người phụ nữ.
Khi đi, Tuấn mang theo một khẩu súng có 8 viên đạn.
Hoàng mang theo một khẩu súng có 6 viên đạn để phòng thân.
Đến tối ngày 29 tháng 11 năm 2022.
Sau khi đi cùng với một nhóm người đi đòi nợ tại công ty.
Hoàng và Tuấn ghé vào quán karaoke để nhậu và hát.
Thì bị lực lượng công an phát hiện bắt quả tang.
Thu giữ hai khẩu súng và 14 viên đạn cùng nhiều hung khí nguy hiểm khác.
Hội đồng xét xử đã tuyên phạt Tuấn 2 năm tù, Hoàng 18 tháng tù.
Về tội tàng trữ trái phép vũ khí quân dụng.
Công an tỉnh Lai Châu vừa phá thành công chuyên án giết người.
Bắt đối tượng sau 4 ngày gây án.
Hung thủ được xác định là Tẩn Yêu Hò, 64 tuổi.
Trú tại bản Seng Làng, xã Tả Phìn, huyện Sinh Hồ, tỉnh Lai Châu.
Do xảy ra mâu thuẫn về tranh chấp đất đai.
Đối tượng đã dùng búa đinh sát hại nạn nhân.
Đây là toàn bộ hình ảnh tại hiện trường vụ án.
Ngôi nhà nhỏ thuộc bản Seng Làng, xã Tả Phìn.
Là nơi nạn nhân bị sát hại.
Hơn 100 cán bộ chiến sĩ công an, dân quân tự vệ.
Và các lực lượng chức năng được huy động truy bắt hung thủ. Sau 4 ngày tổ chức lực lượng truy bắt, Tẩn Hò Yêu đã bị phát hiện bắt giữ. Chúng tôi phân công có khoảng trên 100 cán bộ điều tra.
sau bốn ngày tổ chức lực lượng truy bắt
Thành phố để hỗ trợ cho công an Sìn Hồ trong điều tra truy bắt đối tượng.
Chúng tôi phát động phong trào quần chúng bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Rất nhiều những cái buổi họp dân tại các thôn bản và chính quần chúng nhân dân.
Đã cung cấp những cái mối quan hệ của nạn nhân.
Đặc biệt là cái mâu thuẫn trong sinh hoạt hàng ngày.
Trước đó, vào lúc 10 h 30 phút ngày 9 tháng 7.
Công an xã Tả Phìn, huyện Sinh Hồ nhận được tin báo của quần chúng nhân dân.
Phát hiện một thi thể nữ giới trên người có nhiều vết thương và vết máu trên sàn nhà.
Nạn nhân được xác định là Trèo.
Diển Hin, sinh năm 1950, trú tại bản Seng Làng, xã Tả Phìn.
Sống một mình và vừa bán đất ruộng với số tiền có giá trị lên đến hàng trăm triệu đồng.
Khám nghiệm tử thi và trích xuất camera an ninh.
Chân dung kẻ thù ác nhanh chóng được khoanh vùng, làm rõ.

Đối tượng nghiện ma túy, hành động liều lĩnh, manh động.
Do mâu thuẫn cá nhân, đối tượng đã chuẩn bị sẵn hung khí, lèn vào nhà, gạt hết cầu dao điện.
Đồng thời thực hiện hành vi phạm tội.
Việc nhanh chóng bắt giữ đối tượng giết người đã góp phần ổn định tình hình an ninh trật tự trên địa bàn.
Vào sáng ngày hôm nay tại Lâm Đồng, Công an thành phố Đà Lạt đã khởi tố hai bị can liên quan đến vụ sạt lở.
Nghiêm trọng ở hẻm 36 đường Hoàng Hoa Thám, phường 10, Đà Lạt, làm chết hai người.
5 người khác bị thương để điều tra hành vi vi phạm quy định về xây dựng gây hậu quả nghiêm trọng.
Hai bị can bị khởi tố là ông Nguyễn Uy Vũ, giám đốc công ty cổ phần xây dựng Lê Nguyễn Lâm Đồng.
Đơn vị thiết kế và thi công bờ kè ta lui bị sập.
Và ông Dương Viết Phong, cán bộ giám sát thi công thuộc một đơn vị tư nhân.
Liên quan vụ sạt lở ta luy gây hậu quả nghiêm trọng.
Vào chiều ngày 2 tháng 7, Công an thành phố Đà Lạt cũng đã ra quyết định khởi tố vụ án vi phạm quy định về xây dựng.
Gây hậu quả nghiêm trọng để điều tra những sai phạm tại công trình này.
Và hiện vụ việc vẫn đang được điều tra mở rộng.
Thưa quý vị, cùng với tuyển sinh chính quy, trong những năm qua, Bộ Công an cũng đã có chỉ tiêu tuyển sinh hệ dân sự.
Đối với trường đại học phòng cháy chữa cháy, lý do bởi thị trường lao động trong lĩnh vực này còn khá khiêm tốn.
Thời điểm này, công tác tuyển sinh hệ dân sự đối với lĩnh vực này cũng đang được triển khai.
Và năm nay có nhiều điểm mới từ phương thức tuyển sinh chỉ tiêu.
Được đào tạo bài bản như những học viên chính quy.
Được thực hành trên hệ thống máy móc hiện đại.
Đặc biệt, có nhiều chuyên ngành phù hợp với cả nữ giới.
Đây là những điều hấp dẫn Yến Nhi khi quyết định đăng ký nộp hồ sơ xét tuyển hệ dân sự.
Tại trường Đại học Phòng cháy chữa cháy.
Sau khi nghe thầy tuyển sinh thì em cũng tưởng tượng ra là.
Khi ra thì em sẽ làm trong những cái khu tòa nhà, khu công nghiệp, doanh nghiệp.
Thiết kế những cái thiết bị phòng cháy chữa cháy để đảm bảo an toàn cho mọi người.
Theo như tìm hiểu và con truyền đạt lại thì mình cũng biết là.
Sau này con vào sẽ học như là đồ họa hoặc lập trình.
Hoặc là sau này ra mình có thể làm kỹ sư đấy, thiết kế hoặc là tư vấn gì đấy.
Đấy thì theo mình nghĩ là cái ngành đấy thì có thể con gái vẫn làm được mà.
Không phải là cứ vào thầy bảo không phải vào là chữa cháy hoặc gì đấy.
Thì con gái làm những cái đấy thì mình nghĩ ok thôi.
Với nhiều năm liền được giao chỉ tiêu đào tạo hệ dân sự.
năm nay đại học phòng cháy chữa cháy
Đại học Phòng cháy chữa cháy lại được Bộ Công an tiếp tục giao 720 chỉ tiêu hệ dân sự.
Với nhiều trình độ đào tạo khác nhau, từ hệ trung cấp đến đại học.
Phương thức xét tuyển cũng được thực hiện theo quy định của Bộ Giáo dục và Đào tạo.
Xét tuyển thẳng, xét tuyển theo kết quả học tập ở bậc phổ thông.
Và dựa trên kết quả thi tốt nghiệp trung học phổ thông hai nghìn hai mươi.
Đây dự kiến sẽ là nguồn nhân lực có chất lượng cao đáp ứng nhu cầu của thị trường lao động.
Trong lĩnh vực phòng cháy chữa cháy.
Những học viên của chúng tôi khi tốt nghiệp ra trường.
Thì gần như 100% là đều có công ăn việc làm.
Và được sử dụng trong cái chuyên ngành của mình, chuyên môn của mình.
Là lĩnh vực phòng cháy chữa cháy.
Và cũng đặc biệt là rất nhiều các cái đơn vị cơ sở kinh tế văn hóa xã hội.
Trực tiếp đặt hàng với nhà trường.
Hàng năm khi học viên tốt nghiệp ra trường.
Đều có cái xin tuyển.
Và đây cũng là một cái tạo điều kiện.
Và cũng là cái điều kiện thuận lợi cho sinh viên của chúng tôi.
Học hệ dân sự ra trường có công ăn việc làm ngay.
Và được làm đúng cái lĩnh vực mà mình học tập và mình yêu thích.
Thực tế hiện nay, sự thiếu hụt nguồn nhân lực có chuyên môn sâu về phòng cháy.
Là điều khiến nhiều doanh nghiệp phải đau đầu.
Cùng với việc nâng cao chất lượng đào tạo.
Những sinh viên như Yến Nhi khi ra trường.
Sẽ phần nào giải quyết được cơn khát của thị trường lao động trong lĩnh vực phòng cháy chữa cháy.
Hàng năm thì công ty tôi cũng tuyển được 5 đến 7 người.
Nhưng thực tế thì sau một vài tháng công tác.
Thì một số bạn thì chuyển sang cái lĩnh vực khác.
Và một số bạn thì chuyển sang công ty khác.
Nên thực sự vấn đề liên quan tuyển dụng ở công ty là tương đối khó.
Trong 5 năm qua, chỉ có hơn 1,3 nghìn học viên trình độ đại học.
Và trung cấp hệ dân sự cung cấp cho thị trường lao động.
Trong khi có khoảng.
ba mươi tám nghìn công ty
Công trình đã đi vào hoạt động.
Nhưng không đáp ứng được các tiêu chuẩn về phòng cháy chữa cháy.
Một phần do thiếu nhân lực.
Việc đẩy mạnh tuyển sinh hệ dân sự phòng cháy chữa cháy.
Và cứu nạn cứu hộ.
Hy vọng sẽ góp phần giúp các doanh nghiệp giải cơn khát lao động.
Trong lĩnh vực này.
Kính thưa quý vị.
Với chủ đề Thành phố Hồ Chí Minh 50 năm tự hào bản anh hùng ca.
Cuộc vận động sáng tác và dàn dựng.
Quảng bá tác phẩm văn học nghệ thuật.
Hướng đến kỷ niệm 50 năm.
Ngày giải phóng miền Nam thống nhất đất nước.
Vừa được Ủy ban Nhân dân thành phố phát động sáng nay.
Ngày 13 tháng 7 tại nhà hát thành phố.
Cuộc vận động được giao cho Sở Văn hóa và Thể thao.
Phối hợp với Liên hiệp các hội văn học nghệ thuật.
Thành phố Hồ Chí Minh.
Các hội văn học nghệ thuật chuyên ngành.
Và một số đơn vị liên quan thực hiện với đa dạng thể loại, hình thức.
Trong đó, mảng âm nhạc gồm.
Ca khúc, giao hưởng, nhạc kịch.
Điện ảnh gồm phim tài liệu.
Phim truyện điện ảnh, kịch bản phim điện ảnh.
Kiến trúc với tác phẩm.
Có không gian kiến trúc dưới 2.000 m hai.
Hoặc tác phẩm có không gian kiến trúc.
Từ 2.000 m hai trở lên.
Phát biểu tại lễ công bố.
Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Phan Văn Mãi.
Nhấn mạnh, cột mốc kỷ niệm 50 năm.
Sẽ là nguồn cảm hứng lớn.
Để mọi người có cảm xúc sáng tác.
Thêm những tác phẩm hay, chất lượng về thành phố.
Đây là cách để đời sống tinh thần.
Của người dân thành phố thêm ý nghĩa.
Thành phố cũng trở thành trung tâm lớn về nhiều mặt.
Ngoài việc cấp căn cước công dân gắn chip cho người.
Thì lực lượng công an thành phố Hồ Chí Minh.
Đẩy mạnh tuyên truyền người dân kích hoạt.
Tài khoản định danh xác thực điện tử mức 2.
Đây là tiện ích thiết thực mang lại.
Nhiều lợi ích cho người dân.
Tài khoản định danh điện tử mức 2.
Cho phép tích hợp nhiều loại giấy tờ.
Như hộ khẩu, tạm trú, giấy phép lái xe.
Bảo hiểm xã hội, bảo hiểm y tế.
Qua đó giảm thiểu các thủ tục hành chính.
Bớt đi nhiều tốn kém về giấy tờ.
Và thời gian đi lại.
Đây chính là công cụ để người dân có thể thực hiện các.
Dịch trên môi trường điện tử, đảm bảo tin cậy, an toàn.
Chính xác, nhanh chóng, đơn giản.
Tiết kiệm, hiệu quả như thực hiện các giao dịch.
Với phương pháp truyền thống.
Qua đó, giúp người dân có thể giao dịch ở mọi lúc mọi nơi.
Đặc biệt với những giao dịch thiết yếu.
Nhưng vẫn đảm bảo được sự quản lý chặt chẽ.
An ninh, an toàn thông tin.
Trước đây thì tôi khi mà đi du lịch ở các nơi.
Thì thường phải xuất trình.
Nhiều loại giấy tờ như chứng minh dân hoặc căn cước công dân.
Để mà khách sạn có thể mà.
Ghi tay thì sẽ mất thời gian hơn.
Thì so với cái ứng dụng này thì sẽ.
Mình chỉ cần cái app trên điện thoại thôi.
Thì sẽ không phải mất thời gian để xuất trình.
Cái căn cước công dân ở ngoài.
Và không thể đợi mà khách sạn ghi giấy nữa.
Ngoài việc được kết nối với hệ thống.
Cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư.
Đảm bảo dữ liệu thông tin khách lưu trú được.
Cập nhật liên tục, bảo mật, đồng bộ.
Phần mềm ASM còn giúp lực lượng công an.
Và nhất là công an phường kịp thời.
Phát hiện các đối tượng thuộc diện truy nã, truy tìm.
Đối tượng trong diện quản lý để phục vụ.
Công tác đấu tranh phòng chống tội phạm.
Phục vụ hiệu quả việc thực hiện quản lý.
Khách thuê phòng khách sạn, thông báo lưu trú.
Với cơ quan công an theo quy định.
Khi sử dụng, khi các cơ sở y tế.
Và các cơ sở kinh doanh lưu trú.
Sử dụng phần mềm.
Thông báo lưu trú AFM.
Thì sẽ đảm bảo cho cái việc thông báo.
Lưu trú được tiện lợi, nhanh chóng.
Người đến lưu trú chỉ cần.
Trình giấy căn cước công dân.
Gắn chip cho nhân viên.
Của cơ sở.
Thì sẽ tiến hành.
Qua thiết bị đọc mã QR code.
Chuyên dụng thì dữ liệu.
Sẽ được hiển thị trên hệ thống.
Và từ đó việc thông báo lưu trú của người dân.
Sẽ thuận lợi và an toàn.
Không chỉ riêng lực lượng công an.
Trong thời gian qua, các sở, ngành.
Của thành phố Hồ Chí Minh cũng đã nhập cuộc.
Tích cực trong việc thực hiện đề án 06.
Số hóa và làm giàu dữ liệu.
100% các cơ sở khám chữa bệnh bảo hiểm y tế.
Đã triển khai tiếp nhận thông tin.
Khám chữa bệnh bảo hiểm y tế bằng.
Thẻ căn cước công dân gắn chip.
Số lượt khám chữa bệnh trong tháng 2.
Năm 2023 của ngành y tế thành phố.
Thì tỷ lệ người dân sử dụng thẻ.
Căn cước công dân gắn chip khi đi khám.
Chữa bệnh bảo hiểm y tế là 14.
Tỷ lệ này cao hơn.
So với tỷ lệ chung của cả nước.
Ở thời điểm tháng 11 năm 2023.
Và trong số người dân.
Dùng thẻ căn cước công dân gắn chip để.
Để đăng ký khám chữa bệnh bảo hiểm y tế.
Thì tỷ lệ.
Mà tra cứu được dữ liệu.
Khám chữa bệnh y tế đó thành công là 93.

Cũng cao hơn là 61.
của cả nước ở thời điểm tháng mười một
Việc xây dựng cơ sở dữ liệu quốc gia.
Về dân cư có vai trò quan trọng.
Đối với công tác quản lý nhà nước và phục vụ nhân dân.
Thông qua việc tổ chức thu thập.
Cập nhật các thông tin cơ bản của người dân.
Tạo lập nên một hệ thống cơ sở dữ liệu về dân cư.
Tập trung, thống nhất trên toàn quốc.
Để dùng chung cho các bộ ngành và chính quyền các cấp.
Vượt lên trên tất cả.
Vì nhiệm vụ chung, lực lượng công an Thành phố Hồ Chí Minh.
Đã quyết tâm hoàn thành xuất sắc cao điểm.
Nhiệm vụ đề ra, tạo điều kiện thuận lợi nhất.
Cho người dân và doanh nghiệp, góp phần phục vụ.
Phát triển kinh tế xã hội trên địa bàn Thành phố Hồ Chí Minh.
Nhằm chia sẻ giúp đỡ với các em nhỏ.
Có hoàn cảnh khó khăn, công đoàn.
Đoàn thanh niên cơ quan đại diện Cục Truyền thông Công an Nhân dân.
Tại thành phố Hồ Chí Minh cùng các nhà hảo tâm.
Đã trao tặng 100 suất quà ý nghĩa.
Với tổng số tiền là 50 triệu đồng.
Tặng các em nhỏ tại lớp học tình thương.
Ở chùa Thiền Đường Liễu Quán 2.
Huyện Tân Thành, tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.
Đoàn đã thăm hỏi động viên.
Và gửi tặng các em nhỏ gồm sách vở, quần áo, bánh kẹo.
Động viên các em cố gắng vươn lên.
Trong học tập cũng như trong cuộc sống.
Những món quà tuy nhỏ nhưng có ý nghĩa.
Đối với công tác chăm lo các em nhỏ.
Mang lại tiếng cười ấm áp cho các em nhỏ.
Có hoàn cảnh khó khăn.
Rất là vinh dự được phái đoàn.
Đến ghé thăm các em.
Và trao cho các em những cái phần quà.
Rất là giá trị.
Thì nó cũng là một phần giúp đỡ cho các em.
Tạo động lực cũng như là.
Hành trang để các em có thể tiếp bước.
Cái con đường học tập của mình.
Hôm nay con được nhận quà rất là vui.
Con cảm ơn các cô chú.
Con xin hứa là.
Học giỏi, chăm ngoan.
Không phụ lòng các cô chú.
Thời gian qua, cơ quan đại diện.
Cục Truyền thông Công an Nhân dân tại thành phố Hồ Chí Minh.
Đã triển khai thực hiện nhiều hoạt động an sinh xã hội.
Hướng về người nghèo, người dân.
Có hoàn cảnh khó khăn, người yếu thế.
Tại nhiều địa phương các tỉnh thành phía Nam.
Tạo sự lan tỏa.
Qua đó góp phần hoàn thành xuất sắc.
Các nhiệm vụ chính trị của đơn vị.
Liên quan đến vụ câu chuyện ăn cắp.
Gây xôn xao mạng xã hội những ngày vừa qua.
Thầy Nguyễn Minh Trung, người đồng hành.
Cùng hai học sinh trong cuộc thi.
Đã đưa ra lời xin lỗi và nhận trách nhiệm.
Sáng ngày 13 tháng 7.
Thầy Nguyễn Minh Trung.
Đã chính thức gửi lời xin lỗi.
Đến Sở Giáo dục Đào tạo tp hcm.
Đến trường trung học phổ thông Gia Định.
Các bậc cha mẹ học sinh và các em học sinh.
Nhận thấy hành vi vi phạm của bản thân.
Đã làm ảnh hưởng đến danh tiếng thương hiệu nhà trường.
Đến quý cha mẹ và học sinh.
Trước đó, ban tổ chức cuộc thi Genius Olympiad.
đã ra quyết định thu hồi giải thưởng của nam sinh lớp mười.
Trường trung học phổ thông Gia Định.
Đồng thời cấm giáo viên hướng dẫn tham dự kỳ thi này vào năm tới.
Với vai trò là người giám sát tài khoản của thí sinh.
Sở Giáo dục Đào tạo tp hcm.
Cũng đề nghị làm rõ vai trò của lãnh đạo đơn vị.
Trong việc quản lý.
Cho phép học sinh và giáo viên tham gia các cuộc thi.
Ngày 13 tháng 7.
Đội tuần tra cảnh sát giao thông cao tốc số 7.
Thuộc phòng 8.
Cục Cảnh sát Giao thông Bộ Công an.
Cho biết là đang phối hợp.
Với các đơn vị nghiệp vụ.
Điều tra nguyên nhân vụ cháy xe khách.
Tỉnh Tiền Giang.
Thông tin ban đầu 11 giờ cùng ngày.
Xe khách dường nằm do tài xế Nguyễn Thanh Niệm.
sinh năm một nghìn chín trăm tám mươi tám
88 ngụ tỉnh Cà Mau cầm lái.
hướng từ thành phố Hồ Chí Minh đến Cần Thơ.
Xe khách dường nằm lưu thông đến đoạn qua xã Tân Phú.
Thị xã Cai Lậy, tỉnh Tiền Giang.
Bất ngờ bốc cháy từ phía đuôi xe.
Tài xế Niệm đã cho xe dừng nằm vào sát lề.
và hướng dẫn hành khách rời khỏi phương tiện.
Thời điểm xảy ra cháy, trên xe có 34 hành khách.
Rất may vụ cháy không gây thương vong về người.
Tại hiện trường, tài xế cùng nhiều người dân.
Dùng bình chữa cháy dập lửa nhưng không thành.
Phòng cảnh sát phòng cháy chữa cháy.
Và cứu nạn cứu hộ công an tỉnh Tiền Giang.
Đã điều nhiều xe chữa cháy.
Cùng nhiều cán bộ chiến sĩ đến hiện trường.
Tham gia chữa cháy.
Khoảng 30 phút sau, ngọn lửa đã được dập tắt. Ngày 13 tháng 7, Công an quận Gò Vấp.
Đang lập hồ sơ điều tra vụ nam công nhân.
Được phát hiện tử vong dưới kênh Tham Lương.
Trước đó, trưa ngày 12 tháng 7.
Một nhóm công nhân thi công bờ kè.
Kênh Tham Lương.
Lúc này nam công nhân 33 tuổi.
Quê Bạc Liêu lội xuống kênh có độ rộng.
Khoảng 30 mét từ bờ bên phía quận 12.
Về phía bờ phường 14, quận Gò Vấp.
Khi tới giữa kênh thì đồng nghiệp.
Nhìn thấy nạn nhân chới với dưới dòng nước.
Vài giây rồi chìm.
Phát hiện vụ việc, nhóm.
Đồng nghiệp đã nhảy xuống kênh tìm kiếm.
Nhưng tới chiều tối vẫn không tìm được.
Nên trình báo cơ quan công an.
Nhận tin báo, cảnh sát phòng cháy chữa cháy.
Và cứu nạn cứu hộ tới hiện trường.
Triển khai công tác tìm kiếm.
Đến khoảng 20 giờ tối ngày 12 tháng 7.
Thi thể nạn nhân được tìm thấy.
Ở gần vị trí bị đuối nước.
Các công nhân cho biết, thời điểm này nước lớn.
Nạn nhân là người biết bơi.
Liên quan vụ việc bắt giam.
Trùm buôn siêu xe Phan Công Khanh.
Cơ quan điều tra đang tạm giữ.
Mohammad Dafa để điều tra về hành vi.
Lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Trong sự việc Phan Công Khanh.
Bị người phụ nữ tố cáo.
Còn có một đối tượng khác giúp sức cho anh ta.
Người này là Mohammad Dafa.
Sinh năm 1996.
Ngụ An Giang.
Nhân viên trong showroom K Super của Khanh.
Phan Công Khanh yêu cầu Mohammad Dafa.
Đi thế chấp xe.
Vay số tiền 2 tỷ đồng.
Và biết rõ Khanh nói dối chủ xe.
Để lấy giấy chứng nhận đăng ký xe.
Và giấy đăng kiểm xe để mang đi thế chấp.
Nhưng vẫn tiếp tay giúp sức cho Khanh.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tp hcm.
Đã khởi tố và bắt tạm giam.
Phan Công Khanh và Mohammad Dafa.
Về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Tại cơ quan cảnh sát điều tra công an tp hcm.
Phan Công Khanh, Mohamed Dafa.
Đã khai nhận toàn bộ hành vi phạm tội.
Quá trình điều tra xác minh.
Công an đã thu giữ ô tô của bị hại.
Cùng với giấy đăng ký xe.
và giấy đăng kiểm xe.
Sáng nay ngày 13 tháng 7.
Trong phần thẩm vấn tại phiên tòa xét xử.
Chuyến bay giải cứu cựu.
Cục trưởng Cục lãnh sự Bộ Ngoại giao.
Nguyễn Thị Hương Lan đã bất ngờ thừa nhận.
Hành vi nhận hối lộ và nội dung.
Cáo trạng truy tố là đúng.
Tại phiên tòa, bị cáo Hương Lan thừa nhận.
Trong quá trình thực hiện nhiệm vụ.
Bị cáo có gặp và nhận quà và tiền.
Của một số doanh nghiệp.
Bị cáo trình bày dù không nhớ rõ.
Nhưng bị cáo cũng rất tin tưởng vào cơ quan điều tra.
Tin tưởng vào nội dung cáo trạng.
Bị cáo thừa nhận nội dung cáo trạng.
Viện kiểm sát xác định bị cáo Nguyễn Thị Hương Lan đã nhận.
Hối lộ 33 lần, tổng cộng là hơn 25 tỷ đồng.
Tuy nhiên, trong giai đoạn điều tra.
Bị cáo Hương Lan không thừa nhận số tiền 25 tỷ đồng.
Mà chỉ khai nhận 900 triệu đồng.
Và một số món quà cáp.
Tại phiên xét xử sáng ngày 13 tháng 7.
Bị cáo Hương Lan thừa nhận toàn bộ số tiền.
Như cáo trạng đã truy tố.
ngày mười bảy tháng bốn năm hai nghìn hai mươi
Gia đình Nguyễn Thị Hương Lan đã nộp 900 triệu đồng.
Cho cơ quan điều tra để khắc phục hậu quả.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Thái Bình.
Vừa ra quyết định khởi tố vụ án để điều.
Về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Khởi tố 11 bị can về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Ra lệnh bắt bị can để tạm giam.
Đối với 9 bị can.
Và ra lệnh cấm đi khỏi nơi cư trú.
Đối với một bị can.
Ra lệnh truy nã đối với đối tượng Lê Thị Thủy.
Qua công tác nghiệp vụ, công an tỉnh Thái Bình.
Phát hiện trang mạng xã hội Facebook.
Cộng đồng thương mại điện tử.
Trong đó thì có các Facebook là.
Lương y Giang Thị Nhàn, bà Nhàn Chị Nám.
Quảng cáo bán thuốc sắc ngọc đan.
Có biểu hiện nghi vấn hoạt động phạm tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Trên không gian mạng quy mô rất lớn.
Có tổ chức, núp bóng doanh nghiệp.
Quá trình xác minh bước đầu xác định.
từ năm hai nghìn mười tám
Tạ Tùng Lâm và Lê Thị Thủy.
Tự lập ra nhóm VIDA Group.
Chuyên kinh doanh thực phẩm chức năng.
Sản phẩm chăm sóc sắc đẹp.
Tạ Tùng Lâm và Lê Thị Thủy.
Bán hàng online lấy tên là Cộng đồng Thương mại Điện tử.
Lập các chi nhánh cấp dưới, đến nay xác định có 120 chi nhánh, mỗi chi nhánh từ 7 đến 10 nhân viên. Cơ quan.
tổng số tiền ba mươi năm tỷ đồng
Tám đồng hồ, 20 cây vàng và hai vòng vàng, bốn sổ tiết kiệm có tổng số tiền là gần 2,6 tỷ đồng và tiền mặt là.
Đồn biên phòng Vĩnh Ngươn, bộ đội biên phòng.
An Giang vừa phối hợp lực lượng với cơ quan mật phục và phát hiện bắt giữ một đối tượng vận chuyển thuốc lá điếu nhập lậu.
Trước đó vào hồi 22 h 10 phút ngày 12 tháng 7, tại khu vực cầu số 10 ấp Bà Bài, xã Vĩnh Tế, thành phố Châu Đốc.
Tổ công tác phát hiện hai đối tượng điều khiển xe mô tô chở nhiều hàng hóa nghi vấn nhập lậu.
Tổ công tác tiến hành truy đuổi nhưng chỉ bắt được đối tượng Phan Chí Hữu.
Trú tại thị xã Tịnh Biên, tỉnh An Giang, cùng với 750 gói thuốc lá điếu nhập lậu.
Qua điều tra, Hữu khai nhận vận chuyển thuốc lá cho một đối tượng tên Toàn.
Trú tại thành phố Châu Đốc, tỉnh An Giang, ra khu vực quốc lộ 91 để giao với tiền công là 100.000 đồng.
Hiện nay đồn biên phòng Vĩnh Ngươn đang tiếp tục điều tra và xử lý theo thẩm quyền.
Thưa quý vị, vào những tháng cao điểm du lịch thì các chiêu trò lừa đảo lại xuất hiện ngày một nhiều.
Với hình thức vô cùng tinh vi và khó lường.
Là chiêu trò sở hữu kỳ nghỉ du lịch trọn đời khiến không ít người mắc bẫy.
Đây là chiêu thức không hề mới và đã được cảnh báo nhiều lần trên các phương tiện truyền thông.
Tuy nhiên, ngày càng nhiều người mắc bẫy chiêu thức lừa đảo này.
Một cuộc điện thoại với lời mời tới hội thảo nhận kỳ nghỉ du lịch 3 ngày 2 đêm miễn phí.
Tới dự hội thảo và được tư vấn, chỉ cần bỏ từ 150 triệu đồng để sở hữu một kỳ nghỉ trọn đời.
Với tiện ích là đi du lịch mỗi năm từ 7 đến 10 ngày trong vòng 30 năm.
Nếu không có nhu cầu đi du lịch sẽ được hỗ trợ cho thuê kỳ nghỉ để kiếm lời.
Thậm chí là đi du lịch các nước trên thế giới mà không phải lo về vấn đề thị thực.
Tất cả những người này đều đã đặt bút ký vào hợp đồng sau khi nghe lời tư vấn của nhân viên công ty du lịch.
Người đóng ít thì mất 150 triệu đồng, người đóng nhiều lên đến cả tỷ đồng.
Ở bên OH thì người ta bảo là người ta sẽ bán lại cho anh cái kỳ nghỉ đấy có lợi nhuận luôn 100 đến 150 triệu.
Nếu mà trường hợp xấu nhất xảy ra thì người ta sẽ bán cho anh là 1,8 triệu một đêm trong vòng nhân một tuần.
Và thanh lý hết hợp đồng luôn là anh có thể sinh lời được luôn.
Đầu tiên là anh không đặt được kỳ nghỉ đã.
Sau khi anh lên công ty thì công ty đưa ra một cái hợp đồng, bảo ghi như thế là hợp đồng không liên quan đến cả bạn nhân viên kia.
Bạn nhân viên kia nghỉ rồi. Đúng không.
Không chỉ là bỏ tiền ra để mua kỳ nghỉ một lần, nhân viên của các công ty này.
Còn tư vấn thuyết phục người mua nâng cấp hợp đồng để bán hợp đồng cho người khác hoặc mua kỳ nghỉ tiếp theo với giá ưu đãi hơn để cho thuê kiếm lời. Còn nếu mà ngoài trường hợp xấu nhất mà không có trong cái khoản đấy thì dồn được hết là trong vòng bao nhiêu?
Mỗi lần như vậy, người mua lại bỏ ra thêm vài trăm triệu đồng.
Mê cung mua bán, nâng cấp đã khiến nhiều nạn nhân rơi vào bi kịch vì tin lời của tư vấn viên.
Em bán cho anh trong vòng. Em hỗ trợ anh chị trong vòng thời gian trung bình là khoảng đấy.
Trong cái khoản đấy.
Còn nếu mà ngoài trường hợp xấu nhất mà không có trong cái khoản đấy thì.
Và anh chị vẫn được hỗ trợ cho thuê 1,8 triệu một đêm.
Cô cứ sẽ yêu cầu tôi trả góp tôi từng hàng tháng.
Căn 430 triệu.
căn hai trăm mười năm triệu của tôi thì tôi cứ bớt để ăn thủy tiêu và gia đình tôi đóng năm triệu

tôi thì tiếc buộc

Tôi đóng năm.
Triệu. Thế là hai vợ chồng lục.

Nhỏ nữa.
Nửa nữa. Là hết tiền là bán nhà lấy tiền một phần của mình đóng hết cả. Ai.
Tuần đây thì ai có trông cho tôi?
Ly hôn khi tuổi xế chiều.
Lúc đầu tôi có thời gian.
Bên Minh Khai thôi hả? Bây giờ không có tiền để thuê nhà.
Cô bạn cô cho ở nhờ.
Thì cả độ 30 mét.
Thực tế, từ đó đến nay, việc cho thuê vẫn chỉ là lời hứa.
Không có tuần nghỉ nào được thuê.
Với những người đã mua kỳ nghỉ mà muốn sử dụng thì luôn được thông báo là hết phòng.
Nhiều nạn nhân đã muốn lấy lại tiền, tố cáo công ty, doanh nghiệp có dấu hiệu lừa đảo.
Tuy nhiên khi đến tại văn phòng của các công ty này thì không còn hoạt động.
Tư vấn viên đã nghỉ việc từ lâu.
Nếu trong trường hợp mà chứng minh được rằng các đối tượng này đã có sự thông đồng.
Có sự bàn bạc, có sự đào tạo để nhằm đưa ra các thông tin gian dối và mục tiêu là để khách hàng mua và sau đấy chiếm đoạt cái số tiền của khách hàng.
thì rõ ràng là không
Nó đã thỏa mãn cái dấu hiệu của tội là gì?
Lừa đảo chiếm đoạt tài sản theo quy định tại điều 174 của Bộ luật Hình sự.
Mà theo quy định tại điều 174, chỉ cần lừa đảo chiếm đoạt tài sản với số tiền 2 triệu đồng thôi trở lên đã bị xem là tội phạm.
Và khung hình phạt tối đa đối với cái việc mà lừa đảo từ 500 triệu đồng trở lên thì có phải.
Thì những người thực hiện hành vi tội phạm có thể phải đối mặt với khung hình phạt lên tới chung thân.
Vừa qua, Bộ Công an đã phát đi cảnh báo.
Khuyến cáo người dân nâng cao cảnh giác với hoạt động sở hữu kỳ nghỉ du lịch.
Tìm hiểu kỹ về tư cách pháp lý và khả năng cung ứng dịch vụ của doanh nghiệp.
Đồng thời nghiên cứu kỹ hợp đồng trước khi ký kết.
Đặc biệt chú ý đến các điều khoản liên quan đến quyền lợi của khách hàng, trách nhiệm của doanh nghiệp, giá trị hợp đồng và các loại chi phí liên quan.
Cũng như điều khoản chấm dứt hợp đồng và xử lý vi phạm.
Tiếp tục với các tin tức kinh tế trong nước đáng chú ý.
Báo cáo tình hình vận hành hệ thống điện.
Bộ Công Thương cho biết hệ thống điện miền Bắc đã trở lại trạng thái vận hành bình thường.
Theo Bộ Công Thương, tình hình cung cấp điện trong các tuần tới dự báo không phải thiết giảm nếu không xảy ra các tình huống cực đoan.
cũng theo báo cáo từ bộ công thương do ảnh hưởng của nắng nóng kéo dài từ ngày hai mươi chín tháng sáu

Nên phụ tải miền Bắc đã ghi nhận mức công suất và sản lượng cao nhất từ trước đến nay là 465,9 triệu kwh.
Và Pmax đạt 23.094 MW ngày, tức là ngày 7 tháng 7 năm 2023.
Mặc dù phụ tải tăng cao, nhưng do công tác chuẩn bị kỹ lưỡng và tình hình thủy văn các hồ miền Bắc được cải thiện.
Nên tình hình cung cấp điện trong tuần qua vẫn được đảm bảo tốt.
Liên quan đến tình hình thủy văn của các hồ thủy điện, theo báo cáo trong tuần đầu tháng 7 thì mực nước thượng.
Lưu các hồ thủy điện lớn trên miền Bắc đã có sự cải thiện so với thời điểm từ tháng 5 đến giữa tháng 6 năm 2000.
Tuy nhiên vẫn chưa cải thiện rõ rệt.
Song dự báo từ ngày 10 đến ngày 15 tháng 7, nước về các hồ trên lưu vực sông Hồng biến đổi chậm theo xu thế giảm dần.
Tổng lượng nước về các hồ trung bình xấp xỉ là khoảng 190 triệu mét khối một ngày.
Ngân hàng Nhà nước Việt Nam vừa điều chỉnh chỉ tiêu tăng trưởng tín dụng năm 2023.
Cho toàn hệ thống ở mức khoảng 14%.
Điều này giúp các ngân hàng thương mại có điều kiện thuận lợi khi cho vay.
Tính đến cuối tháng 6, dư nợ tín dụng cho vay tăng 4,73% so với cuối năm ngoái.
Mức chỉ tiêu tín dụng 14% lần này dựa trên cơ sở đề nghị của ngân hàng, tình hình hoạt động.
Năng lực tài chính, quản trị điều hành của các tổ chức tín dụng.
Đồng thời phù hợp với mục tiêu điều hành của Ngân hàng Nhà nước đặt ra từ đầu năm là với định hướng từ.
Mặc dù nửa đầu năm tín dụng tăng trưởng chậm.
Không gặp tình trạng căng thẳng vì cạn room như năm ngoái.
Tuy nhiên, cũng có một số ngân hàng có mức tăng tốt hơn gần chạm hạn mức.
Việc điều chỉnh này sẽ giúp các ngân hàng chủ động hơn trong kế hoạch cho vay.
Các phía doanh nghiệp cũng kỳ vọng sẽ giúp họ tiếp cận dòng vốn một cách dễ dàng hơn.
Thưa quý vị, mặc dù mới được hơn một nửa chặng đường của năm 2023.
Tuy nhiên, có thể nói du lịch Hà Nội đã bứt.
và đa dạng
Và đạt được những thành tựu nổi bật với nhiều kết quả mạnh mẽ.
Lượng khách du lịch đến Hà Nội đã tăng 42.
Và tổng thu từ khách du lịch ước đạt 44,9 nghìn tỷ đồng.
Tăng 74,4% so với cùng kỳ năm 2022.
Từ đầu năm đến nay, khách du lịch đến với thủ đô Hà Nội tăng mạnh.
Ước tính khoảng 13 triệu lượt khách, trong đó khách quốc tế chiếm đến 60%.
Công suất sử dụng buồng phòng trung bình khối khách sạn ước đạt 61,1%.
Tăng 31,1% so với cùng kỳ năm 2022.
Để đạt được kết quả này, thời gian qua Hà Nội đã triển khai nhiều biện pháp kích cầu.
Quảng bá, xây dựng sản phẩm du lịch mới.
Hà Nội là một trong những trung tâm du lịch của cả nước.
Và trong cái nửa đầu năm 2023 này, Hà Nội cũng hội nhập chung.
Cùng với xu hướng là có sự tăng trưởng vượt bậc về số lượng kể cả du khách quốc tế.
Cũng như là khách nội địa đều cho thấy là Hà Nội vẫn là một tiềm năng, một cái điểm đến hấp dẫn.
Của trong nước và thế giới. Thứ hai là cũng chứng tỏ cho thấy là các quan chức năng.
Đặc biệt là cơ quan du lịch và các cơ quan chỉ đạo đó là cũng rất năng động.
Tích cực, chủ động và thường xuyên thực hiện những cái hoạt động cần thiết.
Để từ đó tăng cái độ hấp dẫn của thủ đô.
Bên cạnh các điểm tham quan du lịch trọng điểm của thủ đô Hà Nội như Hoàng Thành Thăng Long.
Làng văn hóa các dân tộc Việt Nam, Hồ Gươm, Lăng Bác, Bảo tàng Hồ Chí Minh.
Thì Trung tâm Khoa học Văn Miếu Quốc Tử Giám cũng là một trong những địa chỉ hấp dẫn khách du lịch.
Điển hình trong 6 tháng đầu năm 2023, lượng khách đến với Văn Miếu Quốc Tử Giám đạt gần 1 triệu lượt khách.
Cùng với các điểm đến ở tại thủ đô Hà Nội thì chúng tôi cũng đã chuẩn bị rất là kỹ càng và chu đáo.
Để đón khách sau, đặc biệt là sau thời gian mà được Sở Du lịch của Hà Nội tổ chức các hoạt động kích cầu du lịch.
Thì 6 tháng đầu năm, di tích Văn Miếu Quốc Tử Giám đã đón được khoảng gần 1 triệu lượt khách tham quan.
Và đặc biệt là trong tháng 6, đây là cái tháng có thể nói là đặc biệt đối với di tích Văn Miếu Quốc Tử Giám.
Chúng tôi đã đón được khoảng 150.000 lượt khách tham quan đến di tích Văn Miếu Quốc Tử Giám.
Đây nó một cái cảnh quan thiên nhiên rất là cổ kính và có một cái nét gì đó rất là đẹp.
Có nét của Hà Nội, đặc trưng của Hà Nội và cũng là thể hiện một cái nền văn hiến của thủ đô.
Đến Hà Nội thì tôi vẫn cứ cho các cháu đến để trải nghiệm cái không gian.
Chứng tích lịch sử này.
Với những nỗ lực chung, hứa hẹn trong những tháng cuối năm, du lịch Hà Nội sẽ tiếp tục có những bứt phá.
Và đóng góp không nhỏ trong sự phát triển của kinh tế Việt Nam và là điểm đến hấp dẫn, an toàn cho mỗi du khách.
Tiếp theo mời quý vị cùng đến với trường quay Thành phố Hồ Chí Minh gặp gỡ biên tập viên Hải Triều.
Để cùng cập nhật những tin tức đáng chú ý khác trong Kinh tế phương Nam.
Kính chào quý vị đang theo dõi Kinh tế Phương Nam.
Thưa quý vị, mở cửa sáng nay thì giá vàng SJC không có nhiều biến động so với của ngày hôm qua.
Trong khi đó thì giá vàng nhẫn tròn trơn 24K tăng dựng đứng và vượt mốc 57 triệu đồng mỗi lượng.
Cụ thể, tại vàng bạc đá quý Phú Nhuận, giá vàng 24K sau khi tăng 200.000 đồng trên một lượng ngày hôm qua, ngày 12 tháng 7.
Tiếp tục tăng thêm 500.000 đồng một lượng ngay khi mở cửa sáng nay, ngày 13 tháng 7.
Theo đó, giá vàng 24K tại Phú Nhuận đang có giá 56 đến 57,1 triệu đồng một lượng mua, bán.
Tương tự tại vàng bạc đá quý Sài Gòn, giá vàng nhẫn tròn trơn 99,99 cũng tăng 500.000 đồng một lượng lên 55,95 đến 57,05 triệu đồng một lượng.
Bảo Tín Minh Châu cũng đã nâng giá bán vàng nhẫn lên 56,97 triệu đồng một lượng.
Như vậy, trong một tuần qua, giá vàng nhẫn 24K đã tăng khoảng 1 triệu đồng một lượng, tương đương tăng gần 1.
Trên thị trường quốc tế, giá vàng tối qua, ngày 12 tháng 7 theo giờ Việt Nam hồi phục, tăng khoảng 25 đô la Mỹ trên một ao lên 1.960 đô la Mỹ trên một ao sau khi chỉ số lạm phát tháng 6 của Mỹ được công bố.
Lượng kiều hối chuyển về 6 tháng đầu năm 2023 trên địa bàn của thành phố Hồ Chí Minh ước đạt 4,4 tỷ đô la Mỹ, bằng 66.
so với năm hai nghìn hai mươi hai
Từ đầu năm 2021 đến tháng 6 năm 2023, lũy kế lượng kiều hối trên địa bàn thành phố đạt 18,07 tỷ đô la Mỹ, tăng 68,42% so với nửa đầu nhiệm kỳ trước.
Trước đó, theo số liệu của Ngân hàng Nhà nước Thành phố Hồ Chí Minh, lượng kiều hối chuyển về thành phố trong quý 1 năm 2023 đạt hơn 2,1 tỷ đô la Mỹ, tăng 19,41% so với cùng kỳ và bằng khoảng 32% tổng lượng kiều hối chuyển về địa bàn trong năm 2022.
Dù bối cảnh kinh tế năm nay khó khăn hơn. Ngân hàng Nhà nước cũng cho biết nguồn kiều hối chuyển về từ châu Á chiếm tỷ trọng lớn nhất trong tổng lượng kiều hối chuyển về thành phố Hồ Chí Minh trong quý 1 với 43%, vì khu vực này duy trì được tốc độ tăng trưởng kinh tế ổn định.
Ủy ban nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh nhận định xu hướng tăng trưởng tích cực của lượng kiều hối sẽ góp phần ổn định tỷ giá, ổn định thị trường ngoại hối và thúc đẩy tăng trưởng kinh tế Thành phố Hồ Chí Minh.
Theo thống kê năm 2022 thì nền kinh tế số của Việt Nam đạt trị giá là 23 tỷ đô la Mỹ và được dự báo sẽ tăng 50 tỷ đô la Mỹ vào năm 2025. Trong đó thì lĩnh vực tăng trưởng nhanh nhất là thương mại điện tử.
Trong đó, Thành phố Hồ Chí Minh là địa phương có thị trường thương mại điện tử lớn nhất, chiếm 47,7% tổng số tổ chức, cá nhân bán hàng trực tuyến của cả nước.
Thương mại điện tử còn kéo theo sự phát triển của các mô hình kinh doanh mới trong lĩnh vực logistics.
Để đáp ứng việc giao nhận hàng hóa nhanh chóng và dễ dàng. Cụ thể như vận tải và giao đồ ăn, du lịch, tài chính, truyền thông, giải trí.
Về vận tải và giao đồ ăn, mặc dù chỉ mới gia nhập thị trường từ năm 2014, các siêu ứng dụng như Grab, Gojek, Be, Baemin đang thống lĩnh thị trường và tạo ra nhu cầu tiêu dùng to lớn.
Về du lịch, có các ứng dụng và website trực tuyến để đặt vé máy bay, đặt phòng khách sạn như Traveloka, Airbnb, Booking.
Cùng với sự phát triển của các dịch vụ trực tuyến, các giải pháp thanh toán trực tuyến mới cũng đã được phát triển như ví điện tử, Moca, Momo, ZaloPay, ShopeePay, cổng thanh toán VNPay, QR hoặc ngân hàng điện tử.
Lãi suất trên thị trường liên ngân hàng tiếp tục giảm sâu, xuống mức thấp nhất trong vòng hơn một năm trở lại đây.
Lãi suất tiền đồng kỳ hạn qua đêm xuống còn 0,24% mỗi năm, một tuần còn 0,43% mỗi năm, 2 tuần còn 0,81%.
Tháng còn 2,47%, 2 tháng còn 3,9%, 3 tháng còn 4,33%, 6 tháng còn 5,67%, 9 tháng còn 6,65% và cao nhất một năm là 6,9.
Nếu so với cùng kỳ năm trước, lãi suất giao dịch giữa các ngân hàng đã giảm từ 1,96 đến 5,36% mỗi năm.
Lãi suất tiền đồng trên thị trường liên ngân hàng đi xuống, cho thấy thanh khoản trong hệ thống đang khá dồi dào, chi phí vay mượn giữa các ngân hàng rẻ.
Diễn biến lãi suất liên ngân hàng gần đây trên thị trường liên ngân hàng khá tương đồng với thời điểm năm hai nghìn.

vì biết lãi suất liên ngân hàng gần đây có thể giảm từ một chín mươi sáu đến năm ba mươi sáu mỗi năm
thanh khoản ngân hàng dùi dào tạo thêm dư địa cho mặt bằng lãi suất huy động vốn trong khu vực dân cư đi xuống
thanh khoản ngân hàng dùi dào tạo thêm dư địa cho mặt bằng lãi suất huy động vốn trong khu vực dân cư đi xuống